Ngày 30 tháng 3 tại Trung tâm Triển lãm Vân Hồ, số 2 Hoa Lư, Hà Nội, Hội Nữ trí thức Việt Nam.
Trung tâm ứng dụng khoa học công nghệ và khởi nghiệp phối hợp với Ban vì sự tiến bộ phụ nữ.
Của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã tổ chức hội thảo tập huấn.
Thương mại hóa kết quả nghiên cứu khoa học và sở hữu trí tuệ.
Trong khi có hàng loạt kết quả nghiên cứu khoa học công nghệ được cất vào tủ.
Thì các doanh nghiệp đang đau đáu đi tìm những công trình nghiên cứu có thể biến thành sản phẩm.
Mang lại giá trị cho cộng đồng và để các nhà nghiên cứu khoa học công nghệ đến gần hơn với cuộc sống.
Các nhà nghiên cứu cần có những phương thức thương mại hóa kết quả nghiên cứu khoa học.
Lựa chọn công nghệ thích hợp với khả năng tiếp nhận của doanh nghiệp là yếu tố quan trọng.
Để phát triển bền vững, cùng cách thức đàm phán hợp đồng chuyển giao công nghệ hiệu quả.
Các kết quả nghiên cứu ấy thường thường là ở trong phòng lab, tức là ở cái quy mô rất là nhỏ.
Cho nên muốn đưa ra sản xuất thì lại còn phải nghiên cứu phát triển thêm.
Để mà cho phù hợp với lại quy mô công nghiệp, bởi vì lúc đó thì để đáp ứng với nhu cầu thị trường.
Càng lớn như vậy thì chắc chắn là phải sản xuất ở quy mô công nghiệp.
Tham dự hội thảo, các nhà khoa học được cung cấp những kiến thức cần thiết về sở hữu trí tuệ.
Như đăng ký sáng chế, nhãn hiệu hàng hóa, bảo vệ thương hiệu, đàm phán hợp đồng chuyển giao công nghệ.
Trung tâm đưa cho tôi những cái nguồn thông tin về các cái công ty mà muốn thương mại cái viên hành tỏi đen.
Cũng như là các tài liệu khoa học để.
Để thương mại được nó như nào một cách hợp lý nhất.
Trên thực tế, ở Việt Nam, việc chuyển đổi những kết quả nghiên cứu khoa học công nghệ.
Trở thành những sản phẩm có thể thương mại hóa còn rất gian nan.
Sự cạnh tranh kinh tế quốc tế rất lớn, các nguồn nhân lực công nghệ cao sẽ có sự dịch chuyển mạnh.
Nguy cơ chảy máu chất xám là rất cao.
Chính vì vậy, việc phát huy công nghệ trong nước, tạo vị thế cạnh tranh đóng vai trò vô cùng quan trọng.